Trước khi diễn ra chương trình truyền hình phát thanh trực tiếp Cả nước chung tay vì người nghèo năm hai nghìn hai mươi.
Đã có rất nhiều cơ quan, tổ chức, cá nhân, nhà hảo tâm ở trong và ngoài nước chung tay ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Sáng nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ từ các cá nhân tổ chức.
Tiếp nhận số tiền ủng hộ ban đầu là 2 tỷ 940 triệu đồng từ các cá nhân tổ chức tôn giáo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, những ngày này, nhân dân cả nước đã đồng lòng hướng về miền Trung Tây Nguyên.
Với tất cả tình cảm và trách nhiệm.
Đồng chí cũng đề nghị các tổ chức cá nhân sẽ tiếp tục phát huy nhiều hơn nữa những hoạt động từ thiện.
Chung sức, chung lòng với Đảng, Nhà nước, vượt qua khó khăn thử thách, ổn định kinh tế xã hội.
Bảo đảm an sinh xã hội để người nghèo không ai bị bỏ lại phía sau.